Tại Đà Nẵng, kể từ 0 giờ ngày 11 tháng 9, toàn thành phố tiếp tục chuyển trạng thái.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, trong đó nhấn mạnh đến các biện pháp.
Đối với các cơ sở kinh doanh, nhà hàng và dịch vụ ăn uống và không tập trung quá 30 người.
Tại nơi công cộng. Các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được hoạt động trở lại.
Nhưng phải có cam kết và thực hiện phòng chống dịch, trong đó cần lưu ý đối với người chế biến.
Thức ăn, đồ uống, chủ nhà hàng, chủ quán, người phục vụ phải đeo khẩu trang, găng tay.
Giữ khoảng cách tiếp xúc trực tiếp với khách hàng, bố trí chỗ ngồi bảo đảm khoảng cách tối thiểu.
Là 1 mét, bố trí khu vực và yêu cầu sát khuẩn tay, tiến hành vệ sinh khử khuẩn bề mặt bàn ghế.
Ngay sau khi mỗi lượt khách rời đi.